Sau 4 ngày xét xử và nghị án vào chiều nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội sẽ tuyên án cựu Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung.
Và 14 bị cáo khác trong vụ án nâng khống giá cây xanh gây thiệt hại nhà nước hơn 34 tỷ đồng.
Bị cáo Nguyễn Đức Trung bị Viện Kiểm sát đề nghị mức án từ 2 đến 3 năm tù về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Bốn bị cáo khác bị đề nghị từ 24 tháng đến 9 năm tù giam về các tội buôn lậu, vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
In phát hành mua bán trái phép hóa đơn chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Công an thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa đã tiến hành bắt khẩn cấp đối tượng Nguyễn Tấn Vũ đang trú tại phường Cẩm Nghĩa, thành phố Cam Ranh để điều tra về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Nguyễn Tấn Vũ, công an thành phố Cam Ranh đã phát hiện và thu giữ nhiều gói nhỏ chứa ma túy đá.
Vũ khai nhận mua ma túy ở tp hcm bán lại cho người sử dụng để kiếm lời.
Trước đó vào ngày 22 tháng 8, lực lượng công an đã phát hiện và bắt giữ ba đối tượng mua ma túy đá của Nguyễn Tấn Vũ để sử dụng.
Vào khoảng 20 h 30 phút tối ngày hôm qua, một chiếc ô tô chở theo 9 người đi từ quốc lộ 5 rẽ vào đường ngang dẫn tới khu dân sinh.
Quán Ngà, xã Tân Tiến, huyện An Dương, Hải Phòng đã bị tàu hỏa chạy tuyến Hà Nội Hải Phòng đâm trực diện khiến hai người bị thương nặng.
Vụ tai nạn đã khiến ô tô hư hỏng nặng, lật ngang cách đường sắt vài mét.
Người dân cùng lực lượng chức năng đã đưa 4 người lớn và 5 trẻ em đến bệnh viện cấp cứu.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do lái xe ô tô thiếu quan sát khi băng qua đường sắt.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã ban hành kết luận điều tra bổ sung vụ án vi phạm quy định.
Về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, đưa nhận hối lộ xảy ra tại Bệnh viện Thủ Đức.
Công ty cổ phần Công nghệ Việt Á và công ty Nam Phong.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh đề nghị truy tố các bị can Nguyễn Minh Quân.
Cựu giám đốc Bệnh viện tp Thủ Đức, Phạm Vũ Phong, giám đốc công ty Nam Phong, Trương Thị Bảo Trân.
Nhân viên phòng vật tư trang thiết bị y tế Bệnh viện tp Thủ Đức về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Riêng bị can Mai Lệ Quyên, cựu trưởng khoa vi sinh Bệnh viện Tp Thủ Đức, bị đề nghị truy tố tội nhận hối lộ.
Căn cứ trên kết quả thực nghiệm điều tra của Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an và các đơn vị tiến hành.
Thực nghiệm điều tra toàn bộ quá trình sản xuất kit xét nghiệm của công ty Việt Á, xác định giá kit xét nghiệm.
Do công ty Việt Á sản xuất đã bao gồm 5% lợi nhuận, tối đa là 143.461 đồng một test.
Do vậy, thiệt hại trong việc Bệnh viện Tp Thủ Đức mua kit xét nghiệm Việt Á trực tiếp từ công ty Việt Á là 461 triệu đồng.
Thiệt hại trong việc Bệnh viện tp Thủ Đức mua kit xét nghiệm Việt Á từ công ty Nam Phong là 9,7 tỷ đồng.
Là số tiền công ty Nam Phong hưởng lợi trong việc Việt Á chiết khấu giá bán kit xét nghiệm.
Tông bị thương một thiếu tá cảnh sát giao thông.
Cơ quan công an cũng đã làm việc với một số tài xế, tuy nhiên hiện còn 24 chủ xe chưa ra trình diện.
Cơ quan chức năng đề nghị chủ, người điều khiển các phương tiện có liên quan đến vụ việc trên.
Tới đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 2, số 319 đường Hà Huy Tập, thị trấn Yên Viên.
huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội để làm việc.
Khi đến làm việc đề nghị mang đầy đủ giấy tờ có liên quan.
Trước đó vào khoảng 9 giờ ngày 26 tháng 8, tổ công tác thuộc đội 2 Cục Cảnh sát Giao thông gồm 5 cán bộ và do Thiếu tá.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, tổ công tác đã phát hiện một đoàn xe mô tô phân khối lớn khoảng 30 xe đi nối đuôi nhau trên cao tốc.
Thiếu tá Vũ Thanh Tùng đã ra hiệu lệnh dừng xe thì bị xe mô tô mang biển kiểm soát 29A1 15993 đâm thẳng vào người.
Vụ việc khiến thiếu tá Tùng bị thương.
Nhận thấy vụ việc có dấu hiệu hình sự, tổ công tác đã khống chế lái xe, lập biên bản, lấy lời khai và phối hợp với công an tỉnh Bắc Giang để tiến hành xử lý vụ việc.
Kiểm tra ban đầu, đối tượng không xuất trình được giấy phép lái xe và đăng ký xe.
Còn tại tỉnh Khánh Hòa, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã làm rõ số đối tượng tham gia ẩu đả tại xã Ninh Sim, thị xã Ninh Hòa làm một người chết vào rạng sáng ngày 26 tháng 8.
Do mâu thuẫn từ trước.
Hai nhóm thanh niên trú tại thị xã Ninh Hòa hẹn đến khu vực Nghĩa Trang thuộc thôn Tân Khánh 2, xã Ninh Sim để giải quyết.
Tại đây các đối tượng đã sử dụng nhiều loại hung khí như mã tấu, dao phóng lợn lao vào đánh nhau.
Cuộc ẩu đả đã khiến thanh niên sinh năm 2007, trú tại xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa tử vong tại chỗ.
Nhận được tin báo, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Khánh Hòa đã phối hợp với công an thị xã Ninh Hòa khẩn trương vào cuộc điều tra làm rõ.
Đến tối ngày 26 tháng 8, lực lượng chức năng đã đưa về cơ quan điều tra 10 đối tượng tham gia cuộc ẩu đả.
Đồng thời ra quyết định tạm giữ hình sự 10 đối tượng để tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định.
Tòa nhân dân tp Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long vừa mở phiên tòa hình sự xét xử sơ thẩm đối với Lê Thanh Bảo, sinh năm 1994.
Chú huyện Long Hồ và Nguyễn Thanh Sang, sinh năm 1988, chú thành phố Vĩnh Long cùng về tội trộm cắp tài sản.
Theo cáo trạng vào khoảng 3 giờ sáng ngày 24 tháng 12 năm
Hai mươi hai, sau khi sử dụng ma túy, Bảo đã trộm một xe mô tô tại cửa hàng bán quần áo ở phường 4 thành phố Vĩnh Long.
Sau đó đem đến nhờ Sang bán để lấy tiền mua ma túy cùng sử dụng.
Tiếp đó đến khoảng 23 h ngày 18 tháng 1 năm 2023, Bảo và Sang tiếp tục lấy trộm 46 điện thoại di động.
Và một số phụ kiện khác tại một cửa hàng bán điện thoại thuộc phường 4 thành phố Vĩnh Long.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Lê Thanh Bảo 2 năm tù giam và Nguyễn Thanh Sang 1 năm tù giam.
Cùng về tội trộm cắp tài sản.
Thưa quý vị, số hóa đang len lỏi trong mọi mặt của đời sống xã hội, phục vụ ngày càng hiệu quả các lĩnh vực.
Trong đó có công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Và thời gian qua, cùng với việc triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Lực lượng công an đã chủ động đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin, tạo thêm nhiều kênh thông tin liên lạc với người dân.
Để kịp thời tiếp nhận những thông tin phản ánh, tố giác tội phạm cũng như những hành vi vi phạm pháp luật khác?
Ghi nhận tại địa bàn tỉnh Yên Bái cho thấy việc làm này mang tính thiết thực trong bối cảnh hiện nay, góp phần tích cực.
Trong công tác phòng ngừa, ngăn chặn và đấu tranh với các loại tội phạm, các hành vi vi phạm pháp luật khác.
Bảo đảm tốt an ninh trật tự, giữ bình yên cho nhân dân.
Không phải lên tận trụ sở công an phường khai báo, không mất hàng triệu đồng phí duy trì khai báo lưu trú trực tuyến mỗi tháng.
Giờ đây, thông qua cổng dịch vụ công trực tuyến quốc gia, anh Nguyễn Văn Giang có thể khai báo thông tin khách lưu trú.
Tại khách sạn của mình ở bất cứ nơi nào, vào bất cứ lúc nào.
Những hành vi vi phạm, những đối tượng khả nghi cũng đều được anh Nguyễn Văn Giang kịp thời cung cấp cho lực lượng công an.
Thông qua các ứng dụng trực tuyến như thế này.
Mình dễ rất là thuận tiện.
Thứ nhất là quãng đường đi là mình không phải đi nhiều này.
Thứ hai là về khai báo lưu trú thì khai báo kịp thời với bất kỳ thời gian nào.
Trước đây là mình phải.
Thứ nhất là mình phải.
Ghi vào sổ lưu trú này, cầm phiếu lên công an phường để xin chữ ký và xin sự chỉ đạo.
Cùng với triển khai xây dựng các mô hình camera an ninh, Zalo an ninh, lực lượng công an thành phố Yên Bái.
Cũng đã tích cực phối hợp với các ban, ngành, đoàn thể, cấp ủy, chính quyền địa phương các cấp.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền, hướng dẫn người dân đăng ký sử dụng ứng dụng VNeID, Yên Bái S.
Coi đây là thông tin tương tác quan trọng giữa chính quyền và người dân.
Chúng tôi cũng đã tuyên truyền và vận động cơ sở tại cơ sở thôn là thành lập các cái nhóm Zalo nhóm của các thôn.
Để cùng kịp thời là phản ánh và cung cấp những nguồn tin có giá trị về an ninh trật tự và trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Trong thời gian qua chúng tôi cũng đã xử lý rất.
Được rất nhiều cái thông qua các nguồn tin của các kênh trang mạng xã hội, trong đặc biệt là đối với các cái chuyển đổi số.
Toàn tỉnh Yên Bái có hơn 300.000 tài khoản cài đặt và sử dụng ứng dụng Yên Bái S.
Bằng 35,6% dân số với trên 25 triệu lượt truy cập ứng dụng.
Từ khi vận hành chính thức đến nay, hệ thống đã tiếp nhận trên 850 phản ánh, kiến nghị của người dân.
Đã đăng tải và chuyển các cơ quan chức năng trả lời trên 600 phản ánh, kiến nghị.
Thông qua các ứng dụng trực tuyến, người dân cũng đã cung cấp cho lực lượng công an hàng trăm nguồn tin có giá trị.
Giúp khám phá thành công nhiều vụ án nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng.
Đối với lực lượng công an xã thì sẽ tiếp tục đẩy mạnh cái công tác mà chuyển đổi số.
Xây dựng lắp đặt hệ thống camera an ninh.
Đồng thời đẩy mạnh công tác tuyên truyền để quần chúng nhân dân hiểu và biết các thông tin phản ánh đối với công an xã một cách kịp thời nhất.
Ứng dụng chuyển đổi số trong công tác quản lý, điều hành, đảm bảo an ninh trật tự nói chung.
Đang thể hiện những hiệu quả tích cực.
Đây cũng là một yêu cầu cấp thiết để từng bước góp phần xây dựng chính phủ điện tử.
Hướng tới chính phủ số, trong đó lấy người dân làm trung tâm phục vụ.
Biển số siêu đẹp bị dừng đấu giá trong phiên ngày 22 tháng 8 do sự cố kỹ thuật.
Sẽ tiếp tục được đấu giá trước ngày 16 tháng 9.
Đây là thông tin được công ty đấu giá.
Danh Việt Nam, đơn vị tổ chức đấu giá biển số ô tô trực tuyến đưa ra.
Theo công ty đấu giá hợp danh Việt Nam, đối với 11 biển số ô tô đấu giá ngày 22 tháng 8.
Nhưng chưa được thực hiện, quyền tham gia đấu giá của toàn bộ khách hàng đã nộp tiền hồ sơ.
Tiền đặt trước đối với các biển số này được bảo lưu theo quy định.
Công ty đấu giá hợp danh Việt Nam khẳng định 11 biển số ô tô này sẽ được tổ chức đấu giá.
Trước ngày 16 tháng 9, còn thời gian chi tiết sẽ được gửi tới khách hàng đã đăng ký trước.
Ít nhất là 3 ngày.
Trước ngày đấu giá. Đối với toàn bộ biển số xe ô tô còn lại, công ty đấu giá hợp danh Việt Nam.
Cho biết thì khách hàng đăng ký sẽ được tổ chức đấu giá bắt đầu từ ngày 16 tháng 9 trở đi.
Thời gian chi tiết sẽ thông báo cho khách hàng và niêm yết công khai.
Thưa quý vị, luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở là một trong những dự luật.
Quan trọng do Bộ Công an chủ trì xây dựng soạn thảo.
Luật được xây dựng nhằm tạo cơ sở pháp lý để sắp.
Xếp kiện toàn lại ba lực lượng sẵn có là bảo vệ dân phố, dân phòng và công an xã bán chuyên trách.
Thành một lực lượng thống nhất với chức năng nhiệm vụ tập trung tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Nhiều ý kiến cử tri đồng tình mong muốn luật sớm được thông qua, ban hành và đi vào cuộc sống.
Bởi trong chiến lược bảo vệ an ninh Tổ quốc thì đảm bảo an ninh trật tự ở cơ sở là rất quan trọng.
Và xung quanh vấn đề này, vấn đề và chính sách ngày hôm nay sẽ là những ý kiến phân tích.
Của luật sư Nguyễn Hồng Bách, Viện trưởng Viện Nghiên cứu và Ứng dụng Pháp luật.
Xin cảm ơn luật sư đã dành thời gian tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Thưa ông ạ, hiện nay thì quy định của pháp luật thì sẽ gồm 3 lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Bảo vệ dân phố, dân phòng và công an xã bán chuyên trách.
Luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở thì sẽ được xây dựng để nhằm tạo ra được một cái cơ sở pháp lý.
Để từ đó sắp xếp kiện toàn ba lực lượng sẵn có thành một lực lượng thống nhất với những chức năng nhiệm vụ tập trung hơn.
Theo ý kiến của luật sư, việc sắp xếp lại như thế này thì cần thiết và sẽ phát huy hiệu quả như thế nào ở trong thực tế?
Trước tiên chúng ta phải nhìn vào thực trạng, nhìn vào hiện trạng bây giờ.
Thì cái lực lượng bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở nó đang bao gồm có ba lực lượng.
Thế bây giờ chúng ta nhìn cái thực trạng là ba lực lượng đấy.
Thì nó sẽ phân hóa. Và chắc chắn rằng là cái sự quản lý của cả ba lực lượng thay vì thống nhất quản lý một lực lượng.
Thì cái việc chuyển gộp về để quản lý một lực lượng nó sẽ tốt hơn.
Vì nó một cái đầu mối và nó thống nhất, lẽ ra là phải chỉ đạo cả ba.
Thì bây giờ chúng ta chỉ thống nhất vào một lực lượng.
Như vậy, về mặt quản lý hành chính và chuyên môn cũng như các vấn đề khác.
Chúng ta thấy nó sẽ gọn hơn, tập trung hơn, trực tiếp hơn.
Đấy là vấn đề thứ nhất.
Vấn đề thứ hai nữa là xét cả ba lực lượng.
Thì nếu chúng ta nắm bắt cái tình hình thông tin từ ba lực lượng.
Hoặc sự phối kết hợp của ba lực lượng nó có thể bị chồng chéo trong công tác.
Đảm bảo an ninh trật tự ở cơ sở.
Thưa ông ạ, hiện nay thì có một số ý kiến còn băn khoăn và lo ngại.
Liệu rằng khi mà thống nhất cũng như là củng cố lại lực lượng bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Thì có làm tăng biên chế và tăng chi ngân sách hay không?
Về vấn đề này thì cơ quan soạn thảo Bộ Công an cũng đã tiếp thu giải trình và làm rõ.
Cá nhân ông có những ý kiến đánh giá khách quan như thế nào về vấn đề này?
Chúng ta lại phải nhìn vào cái bản chất.
Chúng ta không đánh giá về cảm tính.
Thế bây giờ chúng ta nhìn cái ba lực lượng này hiện tại đang hoạt động.
Rõ ràng là ba cái bộ máy.
Và có thể nhìn ở góc độ độc lập thì nó là ba cái cơ chế.
Thế thì quân số vẫn đang trên cơ sở lực lượng này chúng ta sáp nhập lại thành một.
Nếu chúng ta không thành lập cái lực lượng thống nhất ba lực lượng này.
Thì ba lực lượng kia vẫn đang tồn tại.
Và chúng ta vẫn phải chi cho ba lực lượng này hoạt động nhằm đảm bảo an ninh trật tự ở cơ sở.
Thế còn về cái kinh phí thì vẫn những cái con người đấy được đào tạo bài bản, chuyên nghiệp hơn.
Và thậm chí là có thể tinh gọn hơn để có thể không cần thiết những người mà không đóng vai trò để bộ máy được tinh gọn.
Thế thì trong trường hợp này, thứ nhất là về con người, chúng ta gộp lại thì gọn gàng hơn, tinh nhuệ hơn, chuyên nghiệp hơn.
Và chúng ta nhìn nhận cái con số.
Tài chính chúng ta chi ra để bình yên cho quần chúng nhân dân.
Để đảm bảo cho cử tri yên tâm trong một cái môi trường trật tự để học tập, sản xuất rồi công tác thì có tốt hay không?
Phải hiểu rằng đây là sự sáp nhập và thống nhất của ba lực lượng đảm bảo an ninh trật tự ở cơ sở.
Thành một lực lượng chuyên trách, chuyên nghiệp.
để đảm bảo cho cử tri yên tâm trong một cái môi trường trật tự để học tập sản xuất rồi công tác thì có tốt hay không
phải hiểu rằng đây là sự sát nhập và thống nhất của ba lực lượng đảm bảo an ninh trật tự ở cơ sở thành một lực lượng chuyên trách chuyên nghiệp gọn gàng tinh nhuệ
Thưa ông ạ, quá trình xây dựng luật thì Bộ Công an luôn lắng nghe và mong muốn nhận được các ý kiến đóng góp của các cử tri cũng như là các chuyên gia.
Cá nhân ông ạ, có thêm những ý kiến như thế nào đóng góp với cơ quan soạn thảo để luật có thể sớm được ban hành, đi vào cuộc sống với những quy định rất chặt chẽ và cụ thể ạ?
Bất kỳ một quốc gia, một vùng lãnh thổ nào thì cũng ưu tiên cho việc đảm bảo an ninh trật tự từ vĩ mô, từ lãnh thổ lớn lao hơn, đó là lãnh thổ quốc gia.
Rồi đến an ninh trật tự trên địa bàn của từng khu vực.
Rồi đến an ninh trật tự trên địa bàn của cấp lãnh thổ cấp tỉnh đến cấp huyện và nhỏ hơn là cấp xã.
Và thậm chí chúng ta đi vào từ tổ dân phố, từ buôn, bản, làng. Như vậy thì bình yên với đến với cơ sở, với quần chúng nhân dân.
Và nó là một nền tảng để chúng ta từ gì đảm bảo an toàn.
Cho trẻ thơ, cho người già, đảm bảo an toàn trong trật tự để doanh nghiệp hoạt động sản xuất, kinh doanh, tạo công ăn việc làm cho người dân, tạo thu nhập cho người dân, tạo sản phẩm cho xã hội.
Điều quan trọng là phải luật hóa hoạt động của lực lượng này thì chúng ta mới nắm và đảm bảo cái hoạt động nó nằm trong khuôn khổ của luật pháp và được điều chỉnh từ chính quyền trung ương.
bastante quan trọng là phải luật hóa hoạt động của lực lượng này thì chúng ta mới nắm và đảm bảo hoạt động nó nằm trong khuân khổ của luật pháp và được điều chỉnh từ chính quyền trung ương
Cảm ơn ông đã dành thời gian tham gia trả lời phỏng vấn và cảm ơn ông về những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi.
và thưa quý vị từ ngày một tháng chín tới đây thông tư số sáu hai nghìn hai mươi ba của ngân hàng nhà nước sự đổi bổ sung thông tư số ba mươi chín hai nghìn mười sáu
và thưa quý vị từ ngày một tháng chín tới đây thông tư số sáu hai nghìn hai mươi ba của ngân hàng nhà nước sự đổi bổ sung thông tư số ba mươi chín hai nghìn mười sáu
Quy định về hoạt động cho vay của tổ chức tín dụng chi nhánh ngân hàng nước ngoài đối với khách hàng sẽ chính thức có hiệu lực thi hành.
Thông tư này bổ sung thêm một mục riêng quy định cụ thể về hoạt động cho vay bằng phương tiện điện tử của tổ chức tín dụng.
Nội dung chi tiết sẽ có trong cụm tin sau đây.
Thông tư 06 bổ sung thêm quy định về hoạt động cho vay bằng phương tiện điện tử.
Theo đó, khách hàng có nhu cầu vay vốn phục vụ nhu cầu đời sống sẽ được cấp hạn mức vay tối đa 100 triệu đồng.
Vay qua hình thức xác minh điện tử.
Khách hàng chỉ cần cung cấp thông tin tổng nguồn vốn cần sử dụng, mục đích sử dụng vốn, thời gian sử dụng vốn, nguồn trả nợ là đã có thể được xem xét cho vay vốn.
Thỏa thuận cho vay được lập thành văn bản, trường hợp là hợp đồng điện tử thực hiện theo quy định của pháp luật về giao dịch điện tử và phải có tối thiểu các nội dung quy định.
Điều này giúp cho rất nhiều khách hàng có thể tiếp cận vốn vay ngân hàng, phục vụ nhu cầu đời sống với điều kiện vay dễ dàng hơn.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN vừa yêu cầu các đơn vị triển khai đồng bộ các giải pháp đảm bảo vận hành an toàn hệ thống điện và cung cấp đủ điện dịp nghỉ lễ mùng 2 tháng 9.
EVN và các đơn vị không thực hiện cắt điện trong ngày lễ kỷ niệm Quốc khánh mùng 2 tháng 9, trừ trường hợp xử lý sự cố.
EVN cũng chỉ đạo các đơn vị bố trí lực lượng ứng trực, vật tư thiết bị dự phòng, nhiên liệu, hệ thống thông tin liên lạc và phương tiện đi lại để đảm bảo kịp thời xử lý khi.
tập đoàn điện lực việt nam evn vừa yêu cầu các đơn vị triển khai đồng bộ các giải pháp đảm bảo vận hành an toàn hệ thống điện và cung cấp đủ điện